Thưa quý vị và các bạn, thị trường công nghệ có vai trò then chốt trong việc tạo môi trường thúc đẩy hoạt động sáng tạo, đổi mới công nghệ.
Chính vì vậy, nhiều chủ trương chính sách nhằm phát triển lĩnh vực này đã được thực thi.
Song do vẫn còn nhiều rào cản, cả trên thực tế lẫn quá trình triển khai chính sách làm hạn chế đáng kể hiệu quả tác động từ thị trường đầy tiềm năng này tới sự phát triển của cả nền kinh tế.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi bài Đổi mới căn bản mô hình phát triển thị trường công nghệ của tiến sĩ khoa học Nghiêm Vũ Khải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Quá trình thực hiện chính sách và pháp luật về thị trường công nghệ đã đạt được một số kết quả rõ rệt.
Số đơn vị đăng ký bảo hộ sáng chế gia tăng mỗi năm, hàng trăm dự án được phê duyệt trong khuôn khổ.
Chương trình hỗ trợ tài sản trí tuệ của doanh nghiệp, hội trợ công nghệ và thiết bị được tổ chức thường xuyên hàng năm ở các thành phố lớn.
Với quy mô giao dịch thông qua các hội chợ ngày càng tăng.
Các sàn giao dịch công nghệ ở Hà Nội, Hải Phòng và một số tỉnh đã được thành lập và đi vào hoạt động.
Tuy nhiên, bên cạnh đó hoạt động của thị trường công nghệ còn nhiều hạn chế, nhu cầu công nghệ của doanh nghiệp chưa cao.
Nguồn cung công nghệ trong nước nghèo nàn, mạng lưới dịch vụ môi giới và hỗ trợ mua bán công nghệ chưa phát triển.
Môi trường pháp lý để vận hành thị trường công nghệ còn chưa hoàn thiện.
Hoạt động mua bán tài sản trí tuệ còn trầm lắng, tiến trình đổi mới công nghệ ở doanh nghiệp còn chậm, chưa đạt được kết quả như mong đợi.
Một số mục tiêu phát triển thị trường công nghệ đã đề ra khó có thể đạt được.
Nguyên nhân chủ yếu của những hạn chế nêu trên là.
Thứ nhất, môi trường cạnh tranh chưa đủ mạnh để tạo sức ép buộc doanh nghiệp đổi mới công nghệ.
Nhu cầu tự thân và năng lực tiếp thu, làm chủ và đổi mới công nghệ của doanh nghiệp trong nước thấp.
Thứ hai, năng lực sáng tạo công nghệ cũng như khả năng đưa kết quả nghiên cứu và phát triển của các tổ chức khoa học công nghệ trong nước vào sản xuất kinh doanh không cao.
Kết quả là những công nghệ make in Việt Nam còn rất thưa thớt và giá trị thấp.
Trừ một số ít lĩnh vực.
Việc chưa hình thành được các cơ chế chính sách đầu tư và khuyến khích phát triển của tổ chức và dịch vụ trung gian của thị trường công nghệ.
Cũng là rào cản đáng kể trong việc khuyến khích, thúc đẩy sự gắn kết giữa cung và cầu công nghệ.
Và cuối cùng, khâu thực hiện trách nhiệm quản lý, triển khai thực hiện quyết định số 2075 QĐ-TTg 2000.
Cho đến nay, việc xác định tiêu chí, phương pháp thu thập dữ liệu để đánh giá kết quả thực hiện các chỉ tiêu đề ra trong quyết định này.
Vẫn đang trong giai đoạn xây dựng.
Thảo luận. Nhiều nhiệm vụ, giải pháp đề ra trong quyết định vẫn chưa có kế hoạch triển khai và nguồn lực để thực hiện.
Việt Nam đang đứng trước những thách thức to lớn khi mà trình độ phát triển khoa học công nghệ ở mức trung bình thấp.
Lại đang trong quá trình hội nhập sâu rộng với một thế giới đã bước vào cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Thực tế đó đặt ra yêu cầu phải thay đổi căn bản chính sách, cơ chế và giải pháp phát triển thị trường công nghệ.
Việc hiểu biết và tôn trọng quy luật chi phối hoạt động của thị trường công nghệ hiện đại.
Sẽ tránh được những cách làm cũ mang nặng tính chủ quan, giáo điều.
Từ đó tìm ra phương thức mới để giải quyết tối ưu quan hệ cung cầu công nghệ, tạo điều kiện cho thị trường công nghệ phát triển.
Đồng thời Việt Nam cũng không thể đứng ngoài cuộc quan sát hoặc đi tắt đón đầu chỉ bằng ý chí chủ quan.
Việc Quốc hội khóa 14 sửa đổi thông qua dự án luật chuyển giao công nghệ tại kỳ họp thứ ba.
Có thể coi là cơ hội rất quan trọng để hoàn thiện pháp luật về thị trường công nghệ.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội, chuyên gia, thì dự thảo luật chưa đề ra những cơ chế chính sách đủ mạnh.
Có tính đột phá để thúc đẩy thị trường công nghệ, điều kiện cơ bản bảo đảm cho hoạt động chuyển giao công nghệ.
Dự thảo luật cần sửa đổi, bổ sung những quy định nhằm thể hiện chính sách coi doanh nghiệp là lực lượng nòng cốt.
Là trung tâm của đổi mới sáng tạo và chuyển giao công nghệ.
Nhu cầu tự thân đổi mới công nghệ của doanh nghiệp.
Thấp do nhận thức, tập quán kinh doanh cũ, quy mô nhỏ.
Vì thế cần có cơ chế buộc tổ chức kinh tế phải coi việc đổi mới công nghệ là điều kiện sống còn trong cạnh tranh.
Từ đó tăng cầu để thúc đẩy nguồn cung công nghệ.
Dự thảo luật chỉ quy định một điều, điều 33 về thị trường công nghệ.
Như vậy là chưa tương xứng với vai trò, chưa đủ cơ sở pháp lý để phát triển thị trường công nghệ.
Những bất cập kìm hãm phát triển thị trường công nghệ đã nêu.
Có thể gợi mở cho việc bổ sung các quy định cần thiết trong dự thảo luật.
Bên cạnh việc cần tiếp tục hoàn thiện khung thể chế hữu hiệu cho sự phát triển của thị trường công nghệ.
Trong giai đoạn tới, cần phải tập trung thực hiện một số nhiệm vụ, giải pháp phù hợp với trình độ phát triển và nhu cầu cấp thiết hiện tại.
Cần tăng nhanh năng lực cung ứng công nghệ thông qua tập trung đầu tư phát triển các tổ chức khoa học công nghệ trọng điểm.
Tăng cường năng lực sáng tạo công nghệ của các trường đại học, viện nghiên cứu.
Thực hiện liên kết giữa các viện, trường và doanh nghiệp.
Điều chỉnh các yếu tố kinh tế vĩ mô để tạo môi trường sản xuất kinh doanh bình đẳng, cạnh tranh.
Buộc doanh nghiệp tăng nhanh nhu cầu đổi mới công nghệ như là giải pháp có vai trò quyết định để tồn tại và phát triển bền vững.
Mặt khác, tạo điều kiện và tăng cơ hội để doanh nghiệp đổi mới, ứng dụng công nghệ thông qua hệ thống quỹ khoa học công nghệ.
Xúc tiến hình thành các quỹ đầu tư mạo hiểm, quỹ hỗ trợ thương mại hóa kết quả nghiên cứu.
Tăng đầu tư cho khoa học công nghệ, đổi mới cơ chế giao nhiệm vụ khoa học công nghệ sử dụng ngân sách nhà nước.
Theo hướng lấy mục đích ứng dụng làm tiêu chí bắt buộc.
Đầu tư cho khoa học công nghệ của Việt Nam thấp hơn nhiều so với các nước trong khu vực, chỉ vào khoảng 0,7% GDP.
Trong đó ngân sách nhà nước vẫn là nguồn đầu tư chủ yếu.
Hiện nay Trung Quốc là hơn 2% GDP.
Các nước thuộc Tổ chức Hợp tác Kinh tế và Phát triển OECD từ 2 đến 4% GDP.
Trong đó ngân sách nhà nước chỉ chiếm 25 30%, doanh nghiệp khoảng 70.
Đẩy mạnh phương thức giao dịch công nghệ trên môi trường mạng, quan tâm phát triển hệ thống trung gian.
Môi giới mua bán và chuyển giao công nghệ, xây dựng và khai thác tốt kho tài sản trí tuệ.
Tạo ra ngày càng nhiều kết quả nghiên cứu được đăng ký và bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ.
Hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức khoa học công nghệ đăng ký bảo hộ tài sản trí tuệ.
Phát triển nguồn nhân lực tham gia hoạt động thị trường công nghệ.
Chủ động tích cực hội nhập quốc tế, khai thác và sử dụng hiệu quả nguồn hỗ trợ phát triển thị trường công nghệ.
Tăng cường hợp tác và trao đổi kinh nghiệm về quản lý, tổ chức và mô hình phát triển.
Với các tổ chức sàn giao dịch khoa học công nghệ của cả nước, vùng lãnh thổ trên thế giới.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Đổi mới căn bản mô hình phát triển thị trường công nghệ của tiến sĩ khoa học Nghiêm Vũ Khải.
Thưa quý vị và các bạn, cho đến tận lúc này, dư chấn của cuộc tiến công mạng có quy mô khủng khiếp nhất từ trước tới nay trong lịch sử.
Với sự bùng phát toàn cầu của loại mã độc tống tiền mang tên WannaCry đã tạm lắng xuống.
Điều đáng sợ là diễn biến của sự vụ cho thấy mọi chuyện còn có thể trở nên tồi tệ hơn nữa.
Phần tiếp theo của chương trình là bài Khi công nghệ trở thành hiểm họa của các tác giả Thiên Thư và Doãn Trường.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hơn 200.000 lượt tiến công tại 150 quốc gia.
Trong số những nạn nhân, có thể kể tới các cơ quan tổ chức quan trọng tác động mạnh mẽ đến đời sống xã hội như.
Các bệnh viện thuộc Dịch vụ Y tế Quốc gia Vương quốc Anh. Bộ Nội vụ, Bộ Y tế, Ngân hàng Tiết kiệm ở Nga.
Các công ty lớn như tập đoàn viễn thông Telefonica của Tây Ban Nha, công ty chuyển phát nhanh nổi tiếng FedEx của Mỹ.
Những số liệu thống kê đầu tiên.
Sau 24 giờ đã đủ gây choáng váng cho bất cứ ai và thiệt hại cụ thể là không thể đo đếm được.
Theo giới chức Mỹ, có nhiều nạn nhân đã phải trả tới 7.000 đô la Mỹ tiền chuộc các dữ liệu bị virus xâm nhập và mã hóa.
Mức 300 đến 600 đô la Mỹ còn nhiều gấp bội.
Viện Nghiên cứu hậu quả các hoạt động mạng Mỹ ước tính tổng thiệt hại có thể lên tới hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Song đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng.
Đó mới chỉ là sự khởi đầu.
Ngay khi đợt tiến công đầu tiên vào cao trào, một nhà phân tích an ninh, đề nghị được giữ kín danh tính, đã tìm và kích hoạt được cơ chế tự hủy của WannaCry.
Vấn đề là ngay sau đó, các hacker cha đẻ của WannaCry đã kịp điều chỉnh loại bỏ tính năng tự hủy này.
Nghĩa là các cuộc tiến công kế tiếp mang đầy những thông điệp hủy diệt.
Không thể chống lại được loại mã độc này.
Tận dụng một lỗi phần mềm của hệ điều hành Windows.
Chúng có thể tự phát tán trên quy mô lớn trong chớp mắt.
Từ 280 biến thể sơ bộ hiện tại, những lựa chọn thay hình đổi dạng của chúng tăng lên theo cấp số nhân.
Trên thực tế, các cơ quan quản lý của Việt Nam tỏ ra phản ứng khá nhanh trước diễn biến của cuộc tấn công.
Sáng ngày 13 tháng 5 theo giờ Việt Nam, cuộc tấn công chính thức bùng phát thì ngay chiều cùng ngày.
Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông đã có thông báo khẩn.
Yêu cầu các đơn vị thực hiện khẩn cấp các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn việc tấn công của mã độc WannaCry vào Việt Nam.
Tuy nhiên, vì là ngày nghỉ, thứ bảy, nên tính hiệu quả của thông báo khẩn này cũng khó đánh giá được.
Và không nằm ngoài dự đoán, ngay sáng 15 tháng 5, ngày làm việc đầu tiên của tuần mới.
Cơn lũ WannaCry đã chứng tỏ mức độ tàn phá của nó.
Tính đến chiều ngày 16 tháng 5, thống kê từ hệ thống giám sát virus của BKAV cho thấy.
Tại Việt Nam đã có hơn 1.900 máy tính bị lây nhiễm mã độc tống tiền WannaCry.
Trong đó khoảng 1.600 máy tính được ghi nhận tại 243 cơ quan doanh nghiệp và khoảng 300 máy tính là của người sử dụng cá nhân.
Các chuyên gia Bkav khẳng định, như vậy tại thời điểm này, mã độc không bùng nổ ở Việt Nam.
Tuy nhiên, BKAV cũng đưa ra đánh giá 52% máy tính tại Việt Nam, tức là khoảng 4 triệu máy chưa được vá lỗ hổng Eternal Blue.
có thể bị nhiễm wannacry bất cứ lúc nào nếu hacker mở rộng việc tấn công
các chuyên gia bkav cũng đưa ra đánh giá nếu hacker mở rộng việc tấn công nếu hacker mở rộng việc tấn công
Theo là khuyến cáo người dùng sử dụng công cụ của BKAV để quét xem máy tính của mình có bị dính mã độc hay không.
Ngoài ra, một số đơn vị khác cũng nhân cơ hội để đưa ra các công cụ kiểm tra mã độc này.
Nhưng đáng nói, không một trung tâm an ninh nào có câu trả lời chính xác cho câu hỏi.
Cách xử lý đối với những máy tính đã bị nhiễm mã độc, đã nhận được thông báo đòi tiền chuộc.
Dù lúc này, cơn bão WannaCry đã giảm bớt sức nóng, thế nhưng sau cơn bão ấy có rất nhiều điều lộ ra.
Cho dù các cơ quan, cả cơ quan chức năng nhà nước và các trung tâm an ninh mạng đã liên tục đưa ra các cảnh báo về an ninh mạng của các tổ chức doanh nghiệp.
Nhưng gần như không nhận được sự chú ý cần thiết.
Nguy cơ trở thành nạn nhân của mã độc bắt cóc dữ liệu tống tiền đã rộ lên từ 2 năm trước.
Có điều, chỉ tới khi thật sự trở thành nạn nhân, các doanh nghiệp tổ chức mới thấy được sự nguy hiểm của nó.
Mã độc bắt cóc dữ liệu tống tiền nói chung và WannaCry nói riêng.
Nguy hiểm vì trong hàng đống dữ liệu của các doanh nghiệp tổ chức có những thứ dữ liệu có tiền cũng không mua được.
Cũng không tạo lại được và có những dữ liệu có thể liên quan đến sự sống còn của doanh nghiệp, tổ chức ấy.
Mục đích của mã độc bắt cóc dữ liệu tống tiền là tiền chuộc.
Nhưng không có gì bảo đảm rằng sau khi trả tiền thì dữ liệu sẽ được giải mã.
Và hơn nữa, cũng không ai dám chắc rằng những kẻ tấn công lại không tạo ra bản sao lưu những thông tin tuyệt mật ấy.
Một khi tin tặc đã thu được tiền và một khi nếu chúng trở chứng phá hoại với những dữ liệu có trong tay.
Thì hậu quả cũng sẽ không đơn giản.
Chính vì vậy, dù muộn thì ngay từ lúc này, các tổ chức cá nhân doanh nghiệp cũng cần phải bắt đầu làm chuồng.
Trước khi rơi vào tình trạng khóc dở, mếu dở khi những con bò dữ liệu của mình bị tấn công.
Cần bắt đầu ngay từ lúc này một chiến dịch vá lỗ hổng trước khi quá muộn.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.